Từ ngày 24 đến 8 giờ sáng ngày 2 tháng 7, Phú Yên ghi nhận 186 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Có nhiều F có lịch sử di chuyển phức tạp nên trong giai đoạn đầu này, công tác truy vết và xét nghiệm được Phú Yên xác định là rất quan trọng.
Giúp xác định được nguồn lây nên cần phải được thực hiện nhanh chóng, thần tốc với mục tiêu kiểm soát dịch bệnh lây lan trong cộng đồng trong thời gian sớm nhất.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã bắt giữ 8 nghi phạm liên quan đến vụ cố ý gây thương tích.
Tại quán nhậu Hoa Rừng thuộc phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài đã khiến cho một người bị thương nặng.
Vào ngày 30 tháng 6, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đồng Xoài đã tiếp nhận đơn tố cáo của anh Cao Văn Khánh, 26 tuổi.
Ngụ tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương về việc bị một nhóm người cố ý gây thương tích tại quán ăn Hoa Rừng.
Qua điều tra, công an thành phố Đồng Xoài nhanh chóng xác định có 8 nghi can có liên quan, gồm Lang Văn Pháp, Nguyễn Ngọc Tuấn, Bùi Cát Anh Quân.
Võ Xuân Vũ, Võ Hữu Diện, Nguyễn Ngọc Tuấn Vũ, Nguyễn Trí Tài cùng ngụ tại thành phố Đồng Xoài và Huỳnh Minh Trường ngụ tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn cá nhân từ hai người phụ nữ.
Hiện công an thành phố Đồng Xoài đã tạm giữ hình sự 8 đối tượng này cùng một số tăng vật gồm một đao dài 65 cm, một dao tự chế dài gần 1,3 m và một con dao dựa dài 85 cm.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng do đối tượng Lê Hữu Quý Phát.
Sinh năm 1985, trú tại đường Tôn Thất Cảnh, tp Huế, cầm đầu.
Vào ngày 30 tháng 6 tại quán cà phê địa chỉ 50 đường Tôn Thất Cảnh, đối tượng Lê Hữu Quý Phát đang tổ chức đánh bạc trận bóng đá giữa đội tuyển Anh và Đức cho 6 con bạc thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận sử dụng tài khoản cá độ bóng đá qua mạng internet, sau đó tổ chức ghi cá độ cho nhiều người chơi khác nhau.
từ ngày mười tám tháng sáu đến ngày ba mươi tháng sáu đã tổ chức ghi cá độ cho nhiều người chơi khác nhau
Chức ghi cá độ với tổng số tiền là hơn 1,5 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an triệu tập thêm 14 đối tượng tham gia đánh bạc để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, lan đột biến đã trở thành cụm từ được nhắc đến rất nhiều trong vài năm gần đây.
Có những địa phương, người người nhà nhà đua nhau tham gia mua bán lan đột biến và đi đến đâu cũng chỉ bàn chuyện kinh doanh mua bán lan đột biến.
Và cơn sốt lan đột biến đã được đẩy lên đỉnh điểm.
Khi các đại gia đã sẵn sàng vung tay cả trăm tỷ đồng để có thể mua.
Và không ít người đã thế chấp đất đai, nhà cửa, tài sản để vay tiền ngân hàng, tham gia góp vốn kinh doanh lan đột biến để rồi rơi vào tình cảnh tiền mất, tật mang.
Mới đây, Công an huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk đã xác minh và khẳng định không có việc mua bán lan đột biến với giá hơn 31 tỷ đồng như thông tin đăng tải trên mạng xã hội.
Mục đích của nhóm người này là đăng tải để câu like.
Trước đó trên mạng xã hội có đăng tải.
Và lan truyền hình ảnh thông tin chúc mừng bạn Lắc giao dịch thành công, cho thấy thương vụ mua bán lan đột biến có giá hơn 31,5 tỷ đồng.
Theo hình ảnh đăng tải, hàng chục người đã tham gia buổi chuyển nhượng lan đột biến.
Trên bàn để sẵn các chậu hoa lan đột biến và một số tiền mặt.
Thường đối với cả các đối tượng giao dịch để mua và bán.
Ở đây thì cái người mà.
Để thực tế, để mua, để thưởng thức.
Mà chính là một nhóm các đối tượng nổi lên và quảng bá trên tất cả các trang mạng.
Thổi ảo giá.
Rồi tạo là cái nan nó như một cái kịch bản.
Giá trị khác, nhưng giá trị thì như tôi nói, trong thực tế chưa ai đánh giá cả.
Chỉ thông qua những hình ảnh clip tung lên mạng xã hội, rất nhiều người đã nhẹ dạ cả tin.
Bỏ tiền đầu tư lan đột biến với hy vọng thu lợi nhuận khủng.
Thế nhưng lợi nhuận thì chưa thấy đâu mà đã mất một khoản tiền lớn.
Tôi có mua ba cây lan đột biến.
Hai cây hồng Minh Châu và một cây hồng Yên Thủy.
Nhưng khi mua cây về đến nhà tôi phát hiện là cây nó không phải là chuẩn cây, chuẩn giống.
Không phải là dòng cây đột biến.
Tôi quay lại điện cho anh Huy thì anh Huy bảo là.
Chờ mai anh xuống xong đổi cây.
Khi xuống đổi cây thì anh em tôi xuống đổi cây thì đã khóa vườn lan và không liên lạc được.
Theo khẳng định của cơ quan chức năng, hiện tượng giá lan đột biến cao bất thường.
Thực chất chỉ là một nhóm người tạo ra các giao dịch ảo để đẩy giá lan đột biến lên cao nhằm trục lợi.
Trường hợp những nạn nhân đã rơi vào tình cảnh tiền mất tật mang.
Chính là những bài học đắt giá cho những ai còn nhẹ dạ.
Khi tin vào món siêu lợi nhuận từ kinh doanh lan đột biến.
Trong thời gian qua, các hoạt động.
Liên quan đến mua bán lan đột biến.
Đang tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự.
Người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Cần tỉnh táo, tìm hiểu kỹ thông tin.
Về giá cả mặt hàng trước khi mua.
Chủ động phòng tránh âm mưu thủ đoạn của các đối tượng lợi dụng hoạt động.
Mua bán lan đột biến nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không để các đối tượng xấu lợi dụng.
Lôi kéo vào.

Kịp thời phát hiện, hỗ trợ các cơ quan chức năng.
Xử lý nghiêm những trường hợp lợi dụng hoạt động này.
Để vi phạm pháp luật.
Rõ ràng, giao dịch mua bán hoa lan đột biến.
Hiện có dấu hiệu lừa đảo với nhiều thủ đoạn và chiêu trò.
Trong khi đó, đây là những giao dịch dân sự.
Thuận mua vừa bán nên cơ quan chức năng rất khó phát hiện và xử lý.
Chính vì vậy, người dân cần hết sức tỉnh táo.
Cảnh giác trước các lời mời chào từ thị trường lan đột biến hiện nay.
Tiếp theo bản tin sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Thúy Nga, sinh năm 1964.
Hộ khẩu thường trú tại số 40 Cầu Đất, phường Cầu Đất.
Quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng về tội chống người thi hành công vụ.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Hoàng Anh, sinh năm 2003.
Hộ khẩu thường trú tại 4/132 Vạn Kiếp, phường Thượng Lý.
Quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Ngô Văn Việt sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ 5.
Phường Hòa Nghĩa, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.